Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đình Lập, Lạng Sơn vừa tạm giữ hình sự đối với Vi Văn Kinh.
Sinh năm 1974, trú tại thôn Phật Chỉ, xã Đình Lập, huyện Đình Lập.
Để làm rõ hành vi chống người thi hành công vụ khi tham gia giao thông.
Trước đó, vào hồi 16 h 45 phút ngày 28 tháng 2, tổ công tác của công an huyện Đình Lập đang làm nhiệm vụ.
Tại km 55 700 quốc lộ 4B thuộc khu 3 thị trấn Đình Lập, huyện Đình Lập.
Thì phát hiện Vi Văn Kinh, sinh năm 1974, trú tại thôn Phật Chỉ, xã Đình Lập.
Điều khiển xe mô tô mang biển kiểm soát 12F6 0910 đi loạng choạng, có biểu hiện đã sử dụng rượu bia.
Tổ công tác đã tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra nồng độ cồn đối với Vi Văn Kinh.
Nhưng đối tượng không chấp hành mà còn liên tục chửi bới đe dọa các chiến sĩ đang làm nhiệm vụ.
Sau đó, đối tượng đã có hành vi dùng tay phải đấm vào mặt của một cán bộ cảnh.

Công tác lập tức khống chế đối tượng và đưa về trụ sở công an huyện để làm rõ theo quy định.
Khi được đưa về trụ sở công an huyện Đình Lập, Vi Văn Kinh vẫn còn chưa hoàn toàn tỉnh táo.
Kinh thừa nhận trước đó có uống nhiều rượu tại nhà người quen.
Khi tiến hành đo nồng độ cồn, kết quả là 0,177 mg trên một lít khí thở.
Tại thời điểm kiểm tra, đối tượng không xuất trình được giấy phép lái xe, đăng ký xe theo quy định.
Hiện công an huyện Đình Lập đã tạm giữ đối tượng và củng cố hồ sơ để tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó, một người đàn ông ở Đắk Lắk điều khiển xe máy trong tình trạng say rượu, khi bị thổi nồng độ cồn không những không hợp tác mà quyết liệt chống đối, hành hung cảnh sát giao thông.
Vào chiều ngày 1 tháng 1, trước cổng số nhà 320 đường Lê Duẩn, có hai người đàn ông đi trên xe máy bị lực lượng cảnh sát giao thông dừng xe thổi nồng độ cồn.
Người này đã không hợp tác và chửi bới.
Sau đó một người hành hung cảnh sát giao thông, còn một người dùng điện thoại quay lại.
Vị lãnh đạo công an phường Ea Tam cho hay.
Dù sự việc xảy ra ngay cạnh công an phường Ea Tam nhưng thuộc địa bàn phường Tân Thành nên chúng tôi đã bàn giao vụ việc này cho phường Tân Thành xử lý theo quy định.
Thông tin ban đầu thể hiện vào khoảng 15 h 30 phút ngày 1 tháng 1, Tạ Hữu Hóa sinh năm 1990.
trú tại phường ea tam thành phố buôn mà thuột điều khiển xe mô tô biển kiểm soát năm mươi chín e một hai mươi chín nghìn bốn trăm chín mươi năm trở tại hữu quý sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi năm

Lúc này một tổ công tác của cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Buôn Ma Thuột đi tuần tra.
Thì phát hiện cả hai có dấu hiệu say rượu nên ra yêu cầu dừng xe để đo nồng độ cồn.
Hóa đã không hợp tác, sau đó chửi bới và túm cổ áo đánh hai chiến sĩ cảnh sát giao thông, kéo ngã mô tô đặc trùng.
Quý không can ngăn mà tích cực hỗ trợ cho Hóa giữ một chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Rồi lấy điện thoại quay lại hành vi ăn vạ của Hóa, vu khống cảnh sát giao thông đánh mình chảy máu.
Do Hóa quyết liệt chống đối nên một cảnh sát giao thông đã tới công an phường Ea Tam nhờ hỗ trợ.
Tại trụ sở công an phường này, lực lượng chức năng đã tiến hành đo nồng độ cồn đối với Hóa.
Và kết quả vi phạm ở mức 1,154 mg trên một lít khí thở.
Tổ công tác đã lập biên bản vi phạm hành chính với Hóa về các lỗi điều khiển xe trên đường.
Mà trong hơi thở có nồng độ cồn vượt quá 0,4 mg trên một lít khí thở, không có giấy phép lái xe.
Không có đăng ký xe, không đội mũ bảo hiểm, không có bảo hiểm xe máy, không có gương chiếu hậu.
Hiện cả Quý và Hóa đang bị công an điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào khoảng 12 h 53 phút ngày 11 tháng 2, tức ngày mùng 2 Tết.
Tại quốc lộ 37, đoạn thuộc tổ dân phố An Long, thị trấn Hùng Sơn.
huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên, tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thái Nguyên.
Phối hợp với công an huyện Đại Từ, trong khi thực hiện nhiệm vụ, phát hiện ông Trần Văn Bắc.
Sinh năm 1974, trú tại xóm Yên Thái, xã Tân Thái, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Điều khiển xe mô tô lưu thông trên đường và không đội mũ bảo hiểm.
Tổ công tác đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra, nhưng ông Bắc không chấp hành mà điều khiển xe mô tô định quay đầu bỏ chạy.
Tổ công tác đã dừng xe và tiến hành kiểm tra nồng độ cồn trong hơi thở của ông Bắc.
Kết quả nồng độ cồn là 0,716 mg trên một lít khí thở.
Mặc dù đã được tuyên truyền, giải thích về lỗi vi phạm và yêu cầu hợp tác.
Nhưng ông Bắc không hợp tác, không ký xác nhận vào phiếu kiểm tra nồng độ cồn.
Biên bản vi phạm, có lời nói to tiếng thể hiện thái độ không chấp hành.
Trước tình hình trên, tổ công tác đã mời người chứng kiến lập biên bản tạm giữ.
Niêm phong và đưa phương tiện về cơ quan công an để xử lý theo quy định.
Khi đó ông Bắc lao tới, dùng hai tay kéo giật xe mô tô của mình lại.
Và sô đẩy cán bộ trong tổ công tác.
Tổ công tác đã tiến hành khống chế và bắt người phạm tội quả tang đối với ông Bắc.
về hành vi chống người thi hành công vụ và bàn giao cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Đại Từ để giải quyết theo thẩm quyền.
Tại cơ quan điều tra, ông Bắc khai nhận do đã uống rượu và không đội mũ bảo hiểm.
Sợ bị xử lý nên ông Bắc đã có những hành vi nêu trên.
Căn cứ vào các quy định của pháp luật, ngày 12 tháng 2.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đại Từ đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can, ra lệnh tạm giam đối với Bắc về tội chống người thi hành công vụ.
Để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Khi bị lực lượng chức năng yêu cầu dừng xe để kiểm tra hành chính.
Ông S không những không chấp hành mà còn nhặt một đoạn cây tre ven đường.
Tấn công tổ tuần tra khiến một chiến sĩ bị thương ở sườn.
Ngày 25 tháng 7 năm 2021, Công an huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng cho biết.
Đã củng cố hồ sơ xử lý đối tượng DS sinh năm 1973, trú ở xã Hòa Phú.
Vì đã có hành vi tấn công lực lượng thi hành công vụ.
Trước đó, tối ngày 23 tháng 7, ông S cùng với NVB sinh năm 1970.
Và DVV sinh năm 1989 uống rượu tại nhà thuê ở xã Hòa Phú.
Khoảng 20 giờ, ông S dùng xe máy chở hai bạn nhậu về.
Thì lúc này tổ tuần tra công an huyện Hòa Vang phát hiện xe máy chở ba.
Nên yêu cầu dừng xe để kiểm tra hành chính.
Tuy nhiên, ông S không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy.
Khi ông S chạy đến trước nhà anh trai mình, cách nơi gặp tổ tuần tra khoảng 10 km.
thì dừng lại nhằm một đoạn cây tre ven đường tấn công tổ tuần tra.
Khiến một chiến sĩ bị thương ở sườn.
Tổ công tác đã không chế S bàn giao cho công an xã Hỏa Phú xử lý theo quy định.
Được biết, S có tiền sự về tội gây dối trật tự.
Hai tiền án cố ý gây thương tích và một tiền án vi phạm quy định.
về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé